Theo thông tin từ cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội mới đây.
Thành phố đã bổ sung nhiều khu cách ly mới để sẵn sàng đón người Việt Nam lao động.
Học tập và sinh sống ở nước ngoài trở về.
Hiện tại, Hà Nội bắt đầu tiếp nhận số lượng lớn người Việt Nam trở về từ các vùng dịch để cách ly tập trung.
Số ca mắc mới có thể sẽ tăng, do đó trong thời gian tới, những trường hợp thuộc diện F1 đang cách ly tại bệnh viện.
Sẽ được chuyển tới các khu cách ly tập trung của thành phố để các bệnh viện tập trung cho việc điều trị người nhiễm bệnh.
Đồng thời, các địa phương không cần mất nhiều nguồn lực để xác minh các trường hợp F3 và F4.
Chỉ cần thông báo để các đối tượng này chủ động theo dõi sức khỏe, thực hiện giám sát cách ly tại nhà.
Chúng ta tổ chức cách ly tập trung này là để chúng ta phòng ngừa chứ chưa phải là để là những người này đã bị nhiễm bệnh.
Bởi vì cái nguy cơ cao thôi.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định thành lập thêm hai khu cách ly tập trung để đón các trường hợp về từ vùng có dịch.
Bao gồm khu nhà ở Pháp Vân 2.000 chỗ, trường Cao đẳng Công nghệ cao Hà Nội ở quận Nam Từ Liêm 800 chỗ.
Thành phố cũng đã huy động được trên 1.500 phòng tại các khách sạn để cùng tham gia vào phương án cách ly.
Bên cạnh đó, ứng dụng app Hà Nội Smart City sẽ được phổ biến tới từng tổ dân phố, xã phường, người dân trong thời gian tới.
Đây là phần mềm cho phép cảnh báo sự di chuyển của người được cách ly để quản lý.
Việc giám sát cách ly, đồng thời cảnh báo người dân những nơi cần hạn chế qua lại.